Do khả năng phối hợp vận động bị mất kiểm soát nên người say rượu rất dễ bị ngã, bị cảm, hạ đường huyết.
Bởi vậy, người xung quanh cần biết cách xử trí đúng.
Nên đặt người say rượu nằm nghỉ ở tư thế nằm nghiêng để đề phòng nếu bị nôn sẽ tránh được nguy cơ sặc chất nôn vào phổi.
Cần lưu ý khoảng 1 đến 2 tiếng lại đánh thức người bị say rượu để đề phòng nguy cơ nạn nhân bị hôn mê mà người nhà không biết.
Theo dõi nếu thấy nạn nhân có một trong các dấu hiệu sau đây.
Cần đưa đến cơ sở y tế gần nhất để kiểm tra, cấp cứu kịp thời.
Bất tỉnh, gọi hỏi không biết, thở khò khè, ứ đọng đờm dãi ở miệng họng, thở yếu, nhịp thở không đều, thở chậm hoặc ngừng thở.
Da, môi, móng tay tím tái hoặc nhợt lạnh, tiểu tiện, đại tiện ra quần, đái ít, lượng nước tiểu ít hơn bình thường.
Nôn nhiều, đau bụng, bụng trướng. Tê, yếu chân tay, một bên chân tay hoặc một bên mặt, nói ngọng, nhìn mờ.
Có dấu hiệu co giật. Trong trường hợp này, cần giữ nạn nhân nằm nghiêng để tránh ngã và đập, không cho các vật cứng vào miệng.
Nếu có dấu hiệu thở yếu, ngưng thở, cần hô hấp nhân tạo và đưa nạn nhân đến cơ sở y tế cấp cứu ngay.
Một băn khoăn của rất nhiều người đó là có nên cho người say rượu ăn uống hay không?
Phần lớn mọi người có thói quen không ăn trước khi uống, hoặc chỉ uống mà không ăn gì, hoặc ăn rất ít.
Đến khi say lại nằm ngủ luôn nên rất dễ bị hạ đường huyết.
Do đó, để phòng ngừa hạ đường huyết, nếu người say rượu còn tỉnh táo nên ăn nhẹ các món như cháo loãng hoặc sữa.
Người nhà cũng cần phải lưu ý rằng không nên để người say nằm ngủ ly bì mà không ăn gì.
Cứ sau vài tiếng lại đánh thức và cho người say uống hoặc ăn thêm gì đó.
Người say rượu cần uống nhiều nước để pha loãng nồng độ cồn trong cơ thể.
Giúp cho quá trình đào thải rượu được nhanh chóng và phòng ngừa mất nước do nôn.
Các loại nước dùng tốt cho người bị say rượu đó là nước lọc, sữa, nước cơm, nước trà loãng, nước mật ong, nước canh.
Các loại nước trái cây như nước dừa tươi, nước mía, trà gừng.
Uống sữa, nước cháo, cơm, canh hay các loại nước trái cây vừa có tác dụng bổ sung nước và điện giải.
Vừa có tác dụng giải rượu, giảm buồn nôn và phòng tránh hạ đường huyết.
Bên cạnh đó, khi bị say rượu, người bệnh nên ăn các món ăn loãng, có nhiều nước, dễ tiêu như cháo, súp, sữa hay phở.
Đối với cháo, có thể ăn cháo gạo tẻ loãng, thêm chút muối và đường, cháo đậu xanh, cháo trứng.
Ăn cháo trứng rất tốt cho người say rượu bởi trong trứng chứa nhiều acid amin.
Trong đó có cysteine có tác dụng làm giảm tác dụng có hại của rượu bia lên cơ thể.
Nên ăn súp gà, nước dùng gà hoặc rau củ.
Một số món ăn nhiều nước, tinh bột, dễ tiêu như phở bò, phở gà cũng phòng tránh hạ đường huyết khi bị say rượu.
Để đảm bảo sức khỏe và hạn chế các tác dụng có hại của rượu.
Khi uống rượu, mọi người cần ăn uống đầy đủ và uống ở mức độ vừa phải.
Người dân không uống các loại rượu không rõ nguồn gốc và không đảm bảo tiêu chuẩn.
Những người có bệnh về gan mật, huyết áp, tim mạch không nên uống rượu.